Thứ trưởng đề nghị trưởng công an xã cam kết không để hộ dân nào trên địa bàn bị đứt bữa, bởi ông cho rằng an sinh xã hội, lo cái ăn cho dân, nhất là những người yếu thế, là một trong những nhiệm vụ hàng đầu để đảm bảo phòng chống dịch. Tại điểm chốt cửa ngõ vào tỉnh Đồng Nai ở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã nhắc nhở cán bộ chiến sĩ trực chốt phải cố gắng kiểm tra phương tiện một cách khoa học, chặt chẽ hơn nữa, bởi đây là chốt có 11.000 xe qua lại mỗi ngày. Thăm nơi ăn nghỉ, sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh theo mệnh lệnh của Bộ Công an. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu từng cán bộ chiến sĩ phải quyết tâm trong công tác, sẵn sàng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Chỉ khi tình hình dịch bệnh tại thành phố được kiểm soát, cán bộ chiến sĩ được giao nhiệm vụ tăng cường hỗ trợ trực chốt và giữ gìn an ninh trật tự tại thành phố mới trở về đơn vị.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh ở cửa ngõ tỉnh Bình Dương, sau khi thăm hỏi động viên lực lượng tham gia trực chốt, đồng chí Thứ trưởng cũng đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trao bằng khen của Thủ tướng cho Thượng úy Hoàng Văn Sinh, cán bộ cấp trung đội Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bình Dương, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an trao bằng khen của Bộ Công an cho.
Ứng dụng VNeID là sự phát triển trên cơ sở hệ thống khai báo di chuyển nội địa lấy mã QR do Bộ Công an triển khai trước đó qua website suckhoe.dancưquocgia.gov.vn.
VNeID là ứng dụng duy nhất kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo tính chính xác của thông tin công dân, phục vụ công tác truy vết F0, F1, F2.
Các cái app này thì báo cáo là chúng tôi cũng đưa toàn bộ các cái dữ liệu F0.
Dữ liệu F0, F1 và dữ liệu những người khỏi bệnh vào.
Và chạy trên cái nền tảng của dữ liệu dân cư để chúng tôi xác định được, xác thực lại các cái thông tin.
Thế mà sau đó thì chạy với lại các cái trên cái QR code của các chốt mà cảnh báo được là những cái người mà hiện nay là F0, là hiện nay là đang ra vào những các cái khu vực với vùng dịch.
Hiện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã.
Hội đã triển khai lắp đặt 100 camera đọc mã QR tại các chốt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, giảm tải việc tiếp xúc dịch và tăng hiệu quả kiểm soát.
Đến nay đã có trên 5,3 triệu tờ khai di chuyển nội địa được thực hiện qua 6.616 chốt kiểm soát dịch bệnh trên cả nước.
Tại buổi họp báo, đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết sẽ nghiên cứu tích hợp giấy đi đường vào mã QR khi người dân thực hiện khai báo di chuyển nội địa.
Bởi thông tin công dân đã có sẵn trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công an các đơn vị địa phương và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố khi có nhu cầu thì chúng tôi sẵn sàng phục vụ.
Chúng tôi sẵn sàng tích hợp toàn bộ những các cái giấy đi đường vào cái mã QR code và trên cái phần mềm của Bộ Công an xây dựng.
Để làm sao đó là công nghệ hóa tất cả những các cái giấy đi đường để giảm tải cho cái vấn đề người dân khi đi ra là giữ rất nhiều những các loại giấy tờ.
Trong người. Thế và cũng là giảm về các vấn đề nguy cơ lây nhiễm chéo trong cộng đồng khi mà một người cầm cái giấy tờ mà đi qua quá nhiều trạm kiểm soát.
Hiện ứng dụng VNeID được triển khai sử dụng trên điện thoại di động của hai hệ điều hành iOS và Android.
Tới đây sẽ tiến hành việc liên thông giữa các ứng dụng.
Một mã QR thống nhất được dùng chung giữa các nền tảng như Ncov, Bluezone, VHD.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cho biết, người dân cần chủ động khai báo di chuyển nội địa tại nhà.
Trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc app VNeID khai báo, tránh tình trạng ùn tắc cũng như tạo thuận lợi hơn trong quá trình di chuyển.
Cùng với ứng dụng VNeID, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cũng đã đưa vào triển khai phần mềm quản lý công dân.
Diện chính sách hỗ trợ covid mười chín và phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương ra thông cáo về kỳ họp thứ 6 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Bộ Công an ra công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động ứng phó với diễn biến bão số 5 và mưa lớn trên diện rộng.
Từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 9 năm 2021, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp.
Kỳ họp thứ 6, đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm trong việc xét quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù đối với phạm nhân Phan Xào Nam tại trại giam Quảng Ninh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm trong việc xét quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù đối với phạm nhân phan xào nam
Nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo trong việc xét quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân Phan Sào Nam khi không đủ điều kiện.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và các cá nhân nêu trên là nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và uy tín của tổ chức Đảng, của ngành tòa án.
Xét nội dung tính chất mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh các nhiệm kỳ 2015, 2020 và 2021.
Cảnh cáo các đồng chí Hoàng Văn Tiền, tỉnh ủy viên, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bí thư Đảng ủy, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh.
Phạm Thị Hương Giang, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Chí Trinh, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Thúy Hằng, bí thư tri bộ, tránh án tòa án, tránh tòa dân sự.
Và Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó trưởng phòng kiểm tra nghiệp vụ và thi hành án, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh. Ủy ban Kiểm tra.
Đảng ủy, nguyên Phó Giám đốc Công ty Phát triển Miền núi do đã vi phạm nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật nhà nước và kỷ luật quân đội trong lãnh đạo, chỉ huy, quản lý, sử dụng ngân sách nhà nước.
Cảnh cáo đồng chí Bùi Trường Thắng, Đảng ủy viên, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Bia rượu Nước Giải khát Hà Nội, nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Công nghiệp nhẹ, nay là Cục Công nghiệp, Bộ Công Thương, do đã vi phạm trong việc tham mưu quản lý, sử dụng khu đất số 2462 Bà Trưng.

đồng chí bùi trường thắng đảng ủy viên phó tổng giám đốc tổng giám đốc tổng thương do đã vi phạm trong việc tham mưu quản lý sử dụng khu đất số hai trăm bốn mươi sáu hai bà trưng